Nằm trong khu vực quy hoạch giải tỏa thuộc dự án chỉnh trang đô thị và cải tạo giao thông đường thủy.
Khu vực tàu hủ Bến Nghé đã hơn 15 năm nay.
Nhưng đến nay gần 100 hộ gia đình ở tổ 22 khu phố 3, bến Vân Đồn, phường 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn sống trong những dãy nhà ổ chuột chờ giải tỏa.
Đây là những khu nhà ổ chuột của những người lao động nghèo, rất tạm bợ và bị ô nhiễm môi trường hết sức nặng nề.
Tại đây, hầu hết là những căn nhà lụp xụp, tôn hoen rỉ, có những căn nhà dù vách làm bằng gạch kiên cố.
Nhưng móng lại bằng những cây gỗ tràm đâm thẳng xuống mặt nước.
Lâu năm, những trụ này sụt lún khiến nhà nghiêng sang một bên.
Nhưng người dân vẫn bất chấp nguy hiểm để tiếp tục sinh sống.
Công trình này đã giải tỏa cách nay 15 năm về trước nhưng mà chưa hoàn thành.
Thì cũng xin ý kiến đề nghị với các quý vị lãnh đạo.
Nếu mà có giải tỏa thì giải tỏa sớm để cho dân có nhà ở khang trang.
Còn không thì có thể giúp đỡ cho dân sửa chữa nhà một cách hoàn mỹ.
Để tránh những tình trạng cháy nổ xảy ra hoặc là triều cường lên.
Thì nước nó sẽ dâng lên, ngập lên rất cao.
Mặc dù nhà xuống cấp, nhưng người dân ở đây cũng không dám sửa chữa.
Vì sợ lực lượng chức năng đến tháo dỡ bất cứ lúc nào.
Do đó, dù biết căn nhà đã nghiêng, hễ có gió to.
Bần bật, nhưng các gia đình ở đây vẫn không có sự lựa chọn nào khác.
Cái CT này nó cắt lên, nó chặn cái dòng kinh là nước, dòng nước không có chảy được.
Nên nó muỗi mòng rất là nhiều, thứ nhất.
Ngang nữa làm giờ cái môi trường đây là rác đến ra cái hẻm này là hẻm cụt nữa, hết đường thoát.
Hôm trước có hỏa hoạn ở trên đó là chuyến này nó không có còn đường để mà tẩu thoát.
Thì mong muốn nhà nước quan tâm ở đây là bây giờ nước nó ngập lên là dơ.
Giái triều cường mỗi lần khi lên là nước ngập rất là dơ.
Bảng biểu.
Bây giờ một là nếu mà có giải tỏa thì phải giải tỏa sớm cho người dân đi.
Còn hai, nếu mà không giải tỏa thì cho người ta xây cất lại cho nó sạch sẽ môi trường lại.
Chứ bây giờ án treo rồi để hoài người dân chịu không có nổi.
Nghẹt hết rồi, ai cũng đi cầu trong nhà nó nghẹt hôi thối, rác rến rồi quanh năm suốt tháng.
Cái mùi hôi nó làm xây bệnh, tôi bệnh tim, huyết áp nữa.
Tối ngày đi bệnh viện hoài.
Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một
Thành phố sẽ di dời 12.000 căn nhà ven kênh rạch.
Với tổng kinh phí là 12.400 tỷ đồng.
Ngoài khu vực các tuyến kênh rạch.
Còn có cầu Đăng thuộc tổ 22 khu phố 3.
Bến Vân Đồn, phường 5, quận 4.
Người dân ở đây mong dự án sớm được triển khai.
Để không phải sống trong những dãy nhà ổ chuột như thế này nữa.